Thưa quý vị khán giả, tuy không phải là bệnh hiếm gặp, nhưng viêm cột sống dính khớp vẫn thường bị nhầm với nhiều vấn đề sức khỏe khác do các triệu chứng có phần tương đồng.
Điều này dẫn đến việc phát hiện và điều trị bệnh chậm trễ, từ đó làm tăng nguy cơ tổn thương cột sống cũng như rủi ro tàn phế ở bệnh nhân.
Vậy bệnh viêm cột sống dính khớp cần điều trị như thế nào?
Ngay sau đây, xin mời quý vị theo dõi nội dung tư vấn của bác sĩ khoa cơ xương khớp, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ Trần Hoài Thanh đã trở lại với chuyên mục của ANTV hôm nay. Bác sĩ có thể cho biết là những cái biểu hiện triệu chứng của bệnh viêm cột sống dính khớp là gì? Triệu chứng điển hình của viêm cột sống dính khớp đấy là đau lưng. Và cái đau lưng của bệnh nhân là đau lưng kiểu viêm, có nghĩa là không phải do bệnh nhân hoạt động mạnh hay là bê vác nặng.
Quá mức mà nó mới đau, và kể cả khi bệnh nhân nghỉ ngơi hoặc khi nằm nghỉ, cái triệu chứng đau nó cũng không giảm. Và đặc biệt là cái đau lưng kiểu viêm, nghĩa là về đêm thì cái triệu chứng đau lưng này nó sẽ đau trội lên hơn.
Theo như tên bệnh ấy, là dính khớp, thì với những bệnh nhân mà đã bắt đầu có biểu hiện dính các khớp như là các đốt thân đốt sống hay là các khớp thái dương hàm.
Thì bệnh nhân sẽ rất là khó vận động các khớp đấy, bệnh nhân không thể co cúi theo ý được.
Vậy thì những nguyên nhân nào dẫn đến bệnh viêm cột sống dính khớp thưa bác sĩ?
Viêm cột sống dính khớp cũng nằm trong nhóm bệnh tự miễn và cái nguyên nhân cụ thể thì cũng.
Chưa được tìm ra nhưng mà các nhà khoa học đã tìm ra được một số yếu tố nguy cơ.
Đó là yếu tố về tuổi, về giới trước, đấy là thường là bệnh nhân nam.
Chúng tôi sẽ gặp bệnh nhân nam nhiều hơn là bệnh nhân nữ và tuổi thì sẽ có thể khởi phát từ tuổi thanh thiếu niên.
Tuổi thanh thiếu niên và những bệnh nhân mà dưới 40 tuổi mà có triệu chứng đau lưng kéo dài trên 6 tháng.
Là những đối tượng nguy cơ và cần phải tầm soát.
Ngoài ra thì bệnh này thì nó có liên quan đến một cái lỗi ở trên gen.
Do đó với những bệnh nhân mà có.
Cái gen HLA-B27 dương tính thì cái tỷ lệ bệnh cũng sẽ cao hơn là nhóm âm tính.
Nếu mà không được chẩn đoán và điều trị sớm đối với bệnh này thì có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm ra sao?
Đầu tiên là bệnh nhân sẽ bị dính hết tất cả các khớp.
Và bệnh nhân không thể cử động được theo như ý của mình.
Gần như là tàn phế và sẽ phải phụ thuộc vào sự phục vụ của người khác.
Bệnh nhân không thể tự phục vụ được cái nhu cầu cá nhân của bản thân mình.
Ngoài ra khi mà tổn thương nó đã lan rộng.
Thì bệnh nhân sẽ có bị tổn thương ở vùng mắt.
Có tổn thương viêm mống mắt, viêm màng bồ đào.
Hoặc là tổn thương vùng thận, tổn thương gan, tổn thương tim mạch và cả phổi nữa.
Hiện nay thì khoa xương khớp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì đang có những cái phương pháp chẩn đoán cũng như là điều trị hiệu quả như thế nào?
Khoa cơ xương khớp Bệnh viện Tâm Anh thì cũng sẽ chẩn đoán, điều trị và quản lý bệnh nhân.
theo đúng những pháp đồ của bộ y tế và các guideline của các hội chuyên ngành
Của các hội chuyên ngành. Chúng tôi sẽ chẩn đoán bệnh nhân dựa trên triệu chứng lâm sàng, thăm khám lâm sàng.
Trực tiếp bởi các bác sĩ trong khoa.
Sau đó chúng tôi sẽ phối hợp với lại bên xét nghiệm để làm cái HLA-B27, làm bi lăng viêm.
Và chúng tôi sẽ phối hợp với bên chẩn đoán hình ảnh để cho ra những cái chỉ định về chẩn đoán hình ảnh sớm nhất.
Ví dụ như chúng ta có thể chụp cắt lớp vi tính, chụp cộng hưởng từ hoặc là giai đoạn muộn.
Ngay cả trên X quang chúng ta đã thấy được hình ảnh của viêm cột sống dính khớp rồi.
Và để chẩn đoán chính xác nhất thì có thể nếu như bệnh nhân có chồng lấp với những bệnh tự miễn khác.
Thì chúng ta có thể sinh thiết da, sinh thiết cơ để có một cái chẩn đoán toàn diện cho bệnh nhân.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Bên cạnh những phương pháp điều trị theo phác đồ của bác sĩ.
Bệnh nhân viêm cột sống dính khớp cũng có thể áp dụng thêm một số phương pháp hỗ trợ điều trị tại nhà.
Để có thể kiểm soát tốt tình trạng bệnh, đồng thời nâng cao chất lượng cuộc sống hàng ngày.
Các biện pháp này có thể kể đến như chườm nóng và chườm lạnh, xoa bóp, massage, châm cứu.
Thay đổi tư thế tốt khi vận động cũng như nghỉ ngơi, nên xây dựng chế độ ăn uống khoa học, phù hợp.
Vì nguyên nhân gây bệnh vẫn còn là ẩn số nên không có cách nào giúp ngăn ngừa viêm cột sống dính khớp hoàn toàn.
Mặc dù vậy, thói quen rèn luyện thể chất thường xuyên kết hợp việc ăn uống lành mạnh khoa học.
Sẽ giúp trì hoãn quá trình tiến triển của bệnh.
Đồng thời ngăn ngừa các khớp và đốt sống dính lại với nhau, gây tàn tật vĩnh viễn.
Với đội ngũ chuyên gia cơ xương khớp nội khoa và ngoại khoa chuyên môn cao.
Ứng dụng nhiều kỹ thuật cao trong điều trị cơ xương khớp.
Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã thăm khám và điều trị thành công cho hàng triệu ca bệnh lý cơ xương khớp.
Trong đó có tình trạng thoái hóa khớp.
Những nội dung vừa rồi đã khép lại mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.